Đối tượng bị bắt giữ là Lý A Phử, chú huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tại cơ quan công an, Phừ khai nhận từ tháng 3 năm 2023 đến nay, Phừ có móc nối với một đối tượng người Lào ở khu vực biên giới để mua bán ma túy kiếm lời.
Khoảng tối ngày 24 tháng 12, khi Phừ đang trên đường mang 12.000 viên hồng phiến mua được từ Lào về đến khu vực bản Mại Hốc, xã Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Cũng tại Điện Biên, tối 25 tháng 12, Lương Văn Thưởng.
Chú xã Mường Pồn, huyện Điện Biên, bị phát hiện tàng trữ trái phép 600 viên ma túy tổng hợp, 50 g heroin.
Đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính ở khu vực mốc 84 tuyến biên giới Việt Nam Lào với giá 3 triệu đồng.
Với mục đích mang về để bản thân sử dụng, lợi dụng đêm tối, sương mù, Thưởng đi mua ma túy nhằm trốn tránh kiểm soát của lực lượng chức năng.
Trên đường quay trở về thì bị tổ công tác biên phòng phát hiện bắt giữ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Võ Thị Thanh Nga.
Chú thành phố Rạch Giá về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo kết quả điều tra, từ cuối tháng 4 đến giữa tháng 11 năm 2023, Nga cho nạn nhân vay tổng cộng là 8 lần với số tiền vay là 470 triệu đồng.
Lãi suất 4% một ngày.
Tương đương với 146% một năm, gấp 7,3 lần so với lãi suất quy định, thu lợi bất chính số tiền trên 220 triệu đồng.
Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá đã phát hiện Nga có hành vi cho nhiều người vay tiền với lãi suất cao nên tiến hành mời lên cơ quan làm việc.
Nga thừa nhận đã cho ba nạn nhân vay số tiền trên 500 triệu đồng với lãi suất giao động từ 0,2 cho đến 0,4% một ngày, tương đương với 73% đến 146% một năm.
Thu lợi bất chính gần 250 triệu đồng.
Trộm cắp tài sản với tổng giá trị ước tính hơn 200 triệu đồng, hai đối tượng Đỗ Quang Bộ và Trần Hiền Lương vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Hà, tỉnh Kon Tum khởi tố, bắt tạm giam.
Rạng sáng ngày 19 tháng 12, lợi dụng cửa hàng FPT Shop ở thị trấn Đắc Hà không có người trông coi, hai đối tượng đã đột nhập vào cửa hàng lấy 4 chiếc điện thoại nhãn hiệu iPhone 15.
Điện thoại Samsung.

Đoạn qua ấp Bình Hòa, xã Xuân Phú, tổ công tác phát hiện trên xe ngoài chở hành khách còn có nhiều hàng hóa không có tem nhãn, nguồn gốc xuất xứ, gồm 60 áo thun nam, 126 quần jean nam, hơn 6,1 ngàn bộ đồ trẻ em, 7,2 ngàn bánh xà bông, 13,8 ngàn bàn chải đánh răng, 8 ngàn tăm bông, 3 ngàn dao cạo râu, 2,5 ngàn chụp tóc, 2,5 ngàn lược chải đầu, 1 ngàn túi vệ sinh và 320 màn hình LED.
Làm việc với công an, hai tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ.

Để đấu tranh có hiệu quả với các hoạt động gian lận thương mại, hàng giả, hàng nhái, không rõ nguồn gốc xuất xứ, lực lượng công an Sơn La và quản lý thị trường đã tăng cường các biện pháp nghiệp vụ để có biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn xử lý kịp thời. Từ đầu năm, Cục Quản lý Thị trường Sơn La phối hợp với các đơn vị chức năng đã phát hiện xử lý 43 vụ, phạt tiền gần 280 triệu đồng với tổng giá trị hàng hóa hơn 410 triệu đồng về hành vi buôn lậu, hàng giả, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ. Để cương quyết xử lý đối với các đối tượng buôn bán hàng lậu, hàng giả, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc thì chúng tôi đã tăng cường thứ nhất là công tác tuyên truyền để người dân nắm.

Đồng thời khi phát hiện hành vi vi phạm, cần phải tố giác với lực lượng chức năng để xử lý kịp thời.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Sĩ.
Sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú xã Quảng Thọ, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Lê Văn Hùng.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Thành Giang, xã Thiệu Thành, huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Trịnh Văn Đăng, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại xã Cầu Lộc.
Huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa, bị công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 06.
Và cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.